Việc cấp phép khai thác, chế biến và vận chuyển các sản phẩm đá hoa trắng trên địa bàn huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái đang trở nên sôi động.
Tuy nhiên cũng từ đây, nhiều đoạn đường trên địa bàn thị trấn Yên Thế và một số xã đang xuống cấp trầm trọng do xe vận chuyển quá tải.
Ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân và mất an toàn giao thông.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại thị trấn Yên Thế, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã từ nhiều tháng nay, căn nhà của anh Lộc Văn Thời tại thị trấn Yên Thế, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái đã phải dùng bạt để che chắn trước cửa nhà.
Vì sinh sống ngay cạnh mặt đường nhưng hàng ngày có rất nhiều xe tải trọng lớn chạy qua nhà, gây ra tiếng ồn và bụi bặm, ảnh hưởng đến sinh hoạt của gia đình. Thực sự ở đây con đường ở đây dân rất là bức xúc vì cái vấn đề bụi này này, tất cả phải đóng cửa từ đây đến phố.
Ở đây toàn là xe to, người ta công ty chở đá là phần nhiều, đấy, kể cả đêm cả ngày cứ rầm rầm như thế. Địa bàn thị trấn Yên Thế, huyện Lục Yên thời gian qua đang trở thành tâm điểm của hoạt động chuyên chở đá trắng và các loại đá phục vụ cho chế biến.
Hầu hết những chiếc xe chở đá này đều xuất phát từ một số doanh nghiệp có mỏ và nhà máy khai thác chế biến đá tại tổ 15, 16 thị trấn Yên Thế và một số xã lân cận.
Xe vận chuyển đá qua khu vực dân cư nhưng không có bạt che khiến cho bụi bặm và tiếng ồn ảnh.

Việc vận chuyển vượt quá tải trọng cũng làm cho đầu mố của trụ T1 và T2 cầu sắt Vĩnh Lạc bị nứt, khe co giãn và dầm sắt của cầu đã bị lệch và xê dịch khá lớn.
Nhiều mối nối của dầm cầu sắt cũng đang trong tình trạng hoen gỉ, khiến cho chiếc cầu này có nguy cơ sập bất cứ lúc nào.
Theo đánh giá của lực lượng chức năng, hoạt động vận chuyển đá và các sản phẩm đá đi tiêu thụ đang ngày một gia tăng.
Song hiện tại chưa có hạ tầng ổn định cho việc vận chuyển mặt hàng siêu trọng này.
Mặc dù đã được cấp một trạm cân tải trọng lưu động, nhưng do lực lượng mỏng, sự phối hợp còn hạn chế mà việc kiểm soát tải trọng xe trên địa bàn huyện Lục Yên chưa đạt hiệu quả.
Có bốn anh em thôi, về đi làm cả ngày rồi tối đi làm nó cũng mệt, không không không đi làm cả đêm được. Thế cho nên là lúc đi làm thì có lúc xe cộ thì tất nhiên nhiều cái nó cũng khó khó khó khăn lắm. Nhiều cái là những xe thì toàn là xe hoạt động trong lĩnh vực là xe trong tỉnh, trong huyện, cho nên là cũng về vấn đề xử lý nó cũng hơi khó khăn vì nó cũng chưa triệt để lắm. Có thể nhận thấy việc hạ tầng giao thông trên địa bàn huyện Lục Yên bị xuống cấp trầm trọng là hệ quả của việc khai thác vận chuyển các sản phẩm đá trắng trên địa bàn huyện trong thời gian qua.
Bên cạnh đó, việc phối hợp kiểm soát xe quá tải của lực lượng chức năng cũng đang có những bất cập hạn chế.
Hơn thế, đó là việc tuân thủ chấp hành pháp luật của một số doanh nghiệp còn kém đã khiến cho tình trạng này diễn ra trong một thời gian khá dài mà chưa thể giải quyết dứt điểm.